Hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố 8 bị can trong vụ án nâng khống giá thiết bị y tế gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Trong đó bị can Nguyễn Quốc Anh, cựu giám đốc Bệnh viện Bạch Mai bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can còn lại bị truy tố cùng tội danh gồm Nguyễn Ngọc Hiền, cựu phó giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Trịnh Thị Thuận, cựu trưởng phòng tài chính Bệnh viện Bạch Mai, Lý Thị Ngọc Thủy, cựu phó phòng tài chính Bệnh viện Bạch Mai, Phạm Đức Tuấn, chủ tịch kiêm giám đốc công ty công nghệ y tế BMS, Ngô Thị Thu Huyền, phó giám đốc công ty BMS, Trần Lê Hoàng, thẩm định viên công ty thẩm định giá và dịch vụ tài chính Hà Nội VFS, Phạm Minh Dung, cựu tổng giám đốc công ty VFS.
Theo cáo trạng, Bệnh viện Bạch Mai có chủ trương phát triển ngoại khoa nên năm 2016, Phạm Đức Tuấn đã đến gặp Nguyễn Quốc Anh để chào bán loại robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật với giá 39 tỷ đồng và robot Mako giá 44 tỷ đồng.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai không đồng ý vì thủ tục phức tạp nên hai bên thống nhất công ty BMS sẽ liên doanh với Bệnh viện Bạch Mai để lắp đặt robot hỗ trợ phẫu thuật với giá do Tuấn tự đưa ra.
Bị can Nguyễn Quốc Anh sau đó tự ý ký hợp đồng với công ty BMS dù.
Báo cáo theo quy chế bệnh viện và quy định của Bộ Y tế. Để có thể hợp thức giá robot, Phạm Đức Tuấn liên hệ với công ty thẩm định giá VFS, nơi bị can Trần Lê Hoàng làm việc. Tuy nhiên, qua xác minh đã làm rõ, công ty BMS nhập khẩu robot Rosa từ Pháp về sân bay Nội Bài, hàng mới 100% và nguyên giá là hơn 7,4 tỷ đồng. Bệnh viện Bạch Mai đã sử dụng robot này thực hiện phẫu thuật sọ não cho 637 ca bệnh, làm tăng chi phí và gây thiệt hại cho người bệnh hơn 10 tỷ đồng.
Trong vụ án này, bị can Nguyễn Quốc Anh giữ vai trò chính là người quyết định để Bệnh viện Bạch Mai và công ty BMS ký hợp đồng liên danh liên kết.
Bị can Phạm Đức Tuấn giữ vai trò giúp sức tích cực, tạo điều kiện cho Bệnh viện Bạch Mai ký được hợp đồng.
Các bị can còn lại giữ vai trò đồng phạm thực hiện.
Do vậy, theo Viện Kiểm sát, cần phân hóa trách nhiệm đối với từng bị can để quyết định hình phạt và áp dụng các tình tiết giảm nhẹ theo quy định của pháp luật, thể hiện sự khoan hồng của pháp luật đối với từng bị can.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức cá độ bóng đá với số tiền cá độ lên đến trên 200 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Công an quận Lê Chân đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống trang web quốc tế bóng88.com quy mô lớn theo 4 cấp độ: siêu tổng, tổng đại lý, đại lý, con bạc, với sự tham gia của nhiều người và hoạt động mạnh trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu.
Công an quận Lê Trân phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt đột kích bắt giữ 12 đối tượng tại địa bàn các quận Lê Trân, Hải An, huyện Kiến Thụy và Thủy Nguyên.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định các đối tượng đã sử dụng trang web quốc tế bóng88.com đánh bạc và tổ chức đánh bạc với tổng số tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, Công an tỉnh Điện Biên vừa lập chiến công xuất sắc, triệt phá chuyên án ma túy, thu 60 bánh heroin. Cụ thể, hồi 6 giờ sáng qua tại khu vực bản Na Khoang, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.

Hai xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Vào chiều qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã ký công văn khẩn áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với huyện Đồng Phú.
Thời gian thực hiện trong vòng 15 ngày kể từ 8 giờ ngày 14 tháng 7 năm 2020.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đối với huyện Chơn Thành và chỉ thị số 15 đối với các huyện, thị xã, thành phố gồm Đồng Xoài, Bình Long, Phước Long, Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản.
Các huyện còn lại là Phú Riềng, Bù Đăng, Bù Đốp buộc phải đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ như karaoke, bar, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
Tính đến ngày 13 tháng 7, toàn tỉnh Bình Phước có 46 ca dương tính với COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa ký quyết định phân bổ đợt 8 số lượng 746.460 liều vaccine Pfizer cho các tỉnh, thành phố và bệnh viện trên cả nước.
Đây là số vaccine Pfizer sẽ về 4 đợt trong tháng 7, trong đó đợt đầu tiên đã về Việt Nam vào ngày 7 tháng 7 vừa qua với 97.110 liều.
Theo quyết định phân bổ, đa số các tỉnh thành trên cả nước sẽ nhận được 5.850 liều Pfizer.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất.
Với gần 54.990 liều, sau đó là Hà Nội 38.610 liều, Đồng Nai và Bình Dương mỗi tỉnh 25.740 liều, lực lượng quân đội 35.100 liều, lực lượng công an 43.290 liều.
Các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương, Nghệ An, Thanh Hóa, Đồng Tháp, Kiên Giang, mỗi tỉnh sẽ nhận được 7.020 liều.
Ngoài ra còn có 21 bệnh viện, viện, trường đại học được phân bổ vaccine Pfizer.
Bộ Y tế lưu ý trong đợt phân bổ lần này, trường hợp số lượng vaccine hạn chế.
Thì ưu tiên sử dụng vaccine Pfizer để tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần.
Nếu người được tiêm chủng đồng ý và tiêm mũi thứ nhất cho người chưa được tiêm. Các số báo ra sáng nay có gì đáng chú ý? Mời quý vị cùng điểm qua một vài nội dung cùng với biên tập viên Hiền Minh.
Xin mời chị Hiền Minh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương. Thưa quý vị, Bộ Y tế quyết định giảm thời gian cách ly xuống 14 ngày với mọi hình thức cách ly, cách ly tập trung, cách ly tại nhà cho các đối tượng là người nhập cảnh và các trường hợp F1.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Hiện nay Việt Nam áp dụng cách ly tập trung 21 ngày.
Nay căn cứ thực tiễn, tham khảo các khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, CDC Hoa Kỳ và trao đổi với các địa phương.
Bộ Y tế quyết định giảm thời gian cách ly xuống 14 ngày với mọi hình thức cách ly, cách ly tập trung, cách ly tại nhà cho các đối tượng là người nhập cảnh và các trường hợp F1.
Tuy nhiên, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương đơn vị thực hiện nghiêm việc quản lý, giám sát cách ly và bàn giao theo dõi y tế sau cách ly theo quy định.
Bộ Y tế lưu ý với các bệnh nhân nặng, nguy kịch, các cơ sở y tế phải liên hệ ngay bộ phận thường trực tại Thành phố Hồ Chí Minh để có hỗ trợ chuyên môn kịp thời.
Bộ Y tế cũng đã cử đoàn công tác của Bệnh viện Trung ương Huế vào Đồng Tháp hỗ trợ điều trị và 7 tổ công tác thường trực đặc biệt của Bộ tại các tỉnh miền Nam và miền Trung vẫn đang tiếp tục hỗ trợ các địa phương phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại thành phố Hồ Chí Minh ủng hộ phương án cách ly F0 không triệu chứng tại nhà theo đề xuất của thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Đối tượng thí điểm cách ly tại nhà theo ông là F0 không triệu chứng, bao gồm nhân viên y tế nhiễm COVID-19, các bệnh nhân sau thời gian cách ly và không có khả năng lây nhiễm và những người trẻ khỏe có thể tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Trước đó, tp Hcm có đề xuất được cách ly F không triệu chứng tại nhà, xin ý kiến của bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp Hcm.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khánh, chuyên gia truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Đồng 1, với 80% ca mắc không triệu chứng, đưa tất cả vào bệnh viện điều trị gây áp lực lên hệ thống bệnh viện.
Chưa kể người cách ly cũng không thoải mái như ở nhà, làm bệnh lý nặng lên.
Tuy nhiên, không phải F0 không triệu chứng nào cũng được cách ly ở nhà mà phải có sàng lọc kỹ.
Nếu F có nguy cơ cao, béo phì, bệnh nền trên 60 tuổi sẽ được chuyển tới bệnh viện điều trị.
Người khỏe mạnh có thể cách ly ở nhà với điều kiện tất cả người trong gia đình phải khỏe mạnh.
Đồng thời nơi cách ly phải được giới nghiêm và giám sát chặt theo quy định.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Hết thời livestream, phát ngôn bừa bãi trên mạng xã hội.
Nội dung bài viết đề cập đến việc nhận thấy việc chưa xử lý được triệt để tình trạng rác hóa mạng xã hội.
Thông qua tin giả, tin xấu độc có nguyên nhân lớn đến từ thái độ hợp tác hời hợt của các mạng xã hội xuyên biên giới. Trong thời gian qua.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ông đã có những hành động cụ thể nhằm đưa ra điều chỉnh về mặt pháp luật để chấn chỉnh tình trạng này.
Có thể thấy rõ quyết tâm trên thông qua những quy định mới trong dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 72/2013 NDCP.
Và Nghị định số 27/2018 NDCP.
Theo đó, các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ thông tin xuyên biên giới phải tuân thủ quy định pháp luật Việt Nam.
Phải thực hiện trong vòng 24 tiếng khi có yêu cầu từ cơ quan quản lý có thẩm quyền của Việt Nam.
Trong việc ngăn chặn, xử lý, gỡ bỏ các thông tin vi phạm xuất hiện trên nền tảng của mình.
Hoạt động của tiền ảo tại Việt Nam có thể sẽ có những chuyển biến đáng kể.
Khi chính phủ chính thức giao nghiên cứu xây dựng và thí điểm sử dụng tiền ảo dựa trên công nghệ chuỗi khối blockchain.
Nhiều ý kiến kỳ vọng sẽ có một hành lang pháp lý quy định về hành động của tiền ảo tại thị trường Việt Nam.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra vào ngày hôm nay.
Trong những năm gần đây, hoạt động đầu tư vào các loại tiền ảo thu hút sự quan tâm của người dân.
Dù vậy, cơ quan chức năng nhiều lần lên tiếng khẳng định tiền ảo không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp.
Tuy nhiên, với việc chính phủ chính thức giao nghiên cứu, xây dựng và thí điểm sử dụng tiền ảo.
Hoạt động của tiền ảo tại Việt Nam có thể sẽ có bước chuyển biến mạnh.
Nhiều ý kiến cho rằng đây sẽ là bước đệm để Việt Nam có một hành lang pháp lý đảm bảo cho tiền ảo được sử dụng công khai hợp pháp.
Khuyến nghị một số giải pháp đối với Việt Nam, các chuyên gia cho rằng.
Cần đẩy nhanh quá trình nghiên cứu, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quản lý tiền điện tử kỹ thuật số tại Việt Nam.
Tận dụng thế mạnh của công nghệ đằng sau thay vì tập trung nhiều vào việc thắt chặt loại tiền này.
Đồng thời, cơ quan chức năng nên có các chính sách nâng cao cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin.
Tổ chức đào tạo nâng cao năng lực đội ngũ chuyên gia tài chính, chuyên gia mã hóa và bảo mật.
Nâng cao nhận thức của người dân về bản chất của Bitcoin cũng như các loại tiền điện tử khác. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Nhật các tin tức đáng chú ý khác cùng với bản tin sáng phương Nam. Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Xin chào và cảm ơn quý vị khán giả đang theo dõi Sáng Phương Nam. Thưa quý vị, tối 13 tháng 7, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về triển khai thí điểm cách ly và điều trị những trường hợp F0, F1 tại nhà theo chấp thuận của Bộ Y tế. Về cách ly điều trị F0, đối với trường hợp không triệu chứng đang điều trị tại bệnh viện, nếu xét nghiệm RT-PCR ngày 10 có kết quả âm tính hoặc còn dương tính nhưng tải lượng virus.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Các trường hợp F này phải được giám sát của cơ quan y tế địa phương và nơi làm việc.
Tuân thủ các biện pháp an toàn trong phòng chống lây nhiễm.
Còn phương án cách ly điều trị F1 tại nhà áp dụng theo hướng dẫn đã được Bộ Y tế thông qua trước đó.
Cũng trong chiều tối ngày 13 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh thừa nhận thời gian qua.
Có tình trạng F chậm chuyển đi điều trị, tuy nhiên thời gian chậm không nhiều.
Đồng thời thành phố đưa ra ba tình huống sau 15 ngày giãn cách xã hội.
Thứ nhất là thành phố kiểm soát được Covid-19.
Lúc này sẽ xem xét lại việc thực hiện chỉ thị 16, có thể là chỉ thị 16 hay chỉ thị 15 hoặc chỉ thị 19.
Tình huống thứ hai là chưa kiểm soát được và dịch vẫn gia tăng.
Lúc này sẽ tiếp tục chỉ thị 16 một thời gian và có thể thực hiện 16 cộng ở một số địa bàn.
Tình huống ba là dịch gia tăng mạnh mẽ mất kiểm soát.
Thành phố phải tính đến tình huống phong tỏa với biện pháp mạnh hơn.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn Boyuan Việt Nam tại quận Bình Tân.
Với số lượng lao động lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh sẽ dừng sản xuất từ hôm nay ngày 14 tháng 7.
Theo yêu cầu để phòng chống dịch trong vòng 10 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo từ 0 giờ ngày 15 tháng 7 chỉ cho phép tiếp tục hoạt động sản xuất.
Đối với các doanh nghiệp đảm bảo các yêu cầu phòng dịch.
Trước đó, quận Bình Tân đề nghị Puyen chỉ được sản xuất khi bố trí toàn bộ công nhân ở lại nhà máy.
Cứ 3 ngày tất cả lao động phải được xét nghiệm covid mười chín.
Công ty không thể đáp ứng những yêu cầu này do không đảm bảo cuộc sống.
Sinh hoạt lượng công nhân lớn như vậy trong 10 ngày.
Trước đó, hơn 33.000 công nhân Puyuen đã tạm nghỉ việc do liên quan Covid-19.
Và các tỉnh lân cận áp dụng chỉ thị 16 hạn chế đi lại trên địa bàn.
Hiện công ty có khoảng 14 công nhân sinh sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre.
Hằng ngày đi làm ở thành phố Hồ Chí Minh bằng xe đưa rước.
Các địa phương này cũng đề nghị nhà máy phải có giải pháp bố trí công nhân ở lại khi dịch bùng phát.
Từ giờ ngày 15 tháng 7, các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tp hcm.
Phải đảm bảo thực hiện vừa sản xuất vừa cách ly người lao động tại chỗ.
Với phương châm ba tại chỗ, sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Phương án còn lại là doanh nghiệp đảm bảo thực hiện phương châm một cung đường hai địa điểm.
Chỉ duy nhất một cung đường vận chuyển công nhân tập trung từ nơi ở đến nơi sản xuất.
Như ký túc xá, khách sạn, chỗ ở tập trung.
Trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo theo hoạt động nêu trên thì dừng hoạt động.
Từ giờ ngày 15 tháng 7 cho đến khi có chỉ đạo mới.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi hỏa tốc văn bản hướng dẫn tổ chức hoạt động.
Các chợ truyền thống để gia tăng các điểm cung ứng hàng hóa trên địa bàn của thành phố.
Theo phương án này thì các chợ tạm sẽ được thí điểm bán rau củ quả.
Trong điều kiện phòng dịch cao nhất.
Hiện nay có 171 trên tổng số 234 chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động.
Vì thế, Sở Công Thương thành phố đề nghị các địa phương đánh giá lại.
việc thực hiện các phương án phòng chống dịch covid mười chín
Của các chợ truyền thống, rà soát các tiêu chí chưa đạt để khắc phục.
Nhanh chóng khôi phục đưa vào hoạt động trở lại.
Sở Công Thương đề nghị các địa phương chỉ đạo đơn vị quản lý chợ.
Hiện đang tạm dừng hoạt động, lựa chọn vị trí, tổ chức các điểm bán phù hợp.
Tại khu vực chợ và đảm bảo quy định phòng chống dịch nhằm bổ sung.
Các điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu, giảm tải lượng khách đến hệ thống siêu thị.
Trước mắt thí điểm lựa chọn một số tiểu thương kinh doanh mặt hàng rau củ quả khoảng từ 2 đến 10 tiểu thương. Trường hợp có nhiều tiểu thương có nhu cầu thì bố trí kinh doanh luân phiên, hướng dẫn chuẩn bị nguồn hàng phân chia sẵn.
Đóng gói sẵn theo quy cách đồng giá để thuận tiện nhanh chóng trong mua bán.
Thưa quý vị, tính đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 487 ca dương tính với Covid-19.
Để giúp cho tỉnh có thêm kinh nghiệm trong quá trình cách ly điều trị bệnh nhân.
Thì 15 bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đã đến hỗ trợ thiết lập 100 giường.
Điều trị bệnh nhân Covid-19 diễn tiến nặng.
Đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai có 15.
Người do tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, phó giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới.
Làm trưởng đoàn với 14 bác sĩ điều dưỡng các chuyên ngành hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm hô hấp.
Đây là những cán bộ y tế đã có kinh nghiệm trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và đã tham gia hỗ trợ tại nhiều điểm nóng ở các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Trên tinh thần sẽ mang tất cả những cái kinh nghiệm mà đoàn, các cán bộ trong đoàn.
Đã từng tham gia các chiến dịch ở Vĩnh Phúc, ở Đà Nẵng, ở Hải Dương.
Bắc Ninh, Bắc Giang để chia sẻ tất cả những cái kinh nghiệm mà tất cả các cái cán bộ trong đoàn.
Đã tích lũy cũng như đã từng thực chiến để giúp Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai.
Nói riêng cùng với các cái đơn vị khác ở trong tỉnh Đồng Nai nói chung.
Để làm sao hoàn thành công tác thành công trong công tác phòng và chống dịch Covid-19.
Nhất là xây dựng được những đơn vị ICU mà có thể đáp ứng được.
Trong công tác điều trị bệnh nhân COVID nặng.
Với sự hỗ trợ của Bộ Y tế, tỉnh Đồng Nai sẽ thiết lập 100 giường điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Phân bổ tại hai bệnh viện tuyến tỉnh là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai công suất 50 giường.
Và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất công suất 50 giường.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất sẽ sử dụng tầng 5 của tòa nhà 10 tầng mà bệnh viện đang xây dựng.
Và trong quá trình hoàn thành để làm khu điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.

bệnh viện đa khoa thống nhất sẽ sử dụng tầng năm của tòa nhà mười tầng mà bệnh viện đang xây dựng
và trong quá trình hoàn thành để làm khu điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng
bệnh viện đa khoa thống nhất sẽ sử dụng tầng năm của tòa nhà mười tầng mà bệnh viện đang xây dựng
và trong quá trình hoàn thành để làm khu điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng
bệnh viện đa khoa thống nhất sẽ sử dụng tầng năm của tòa nhà mười tầng mà bệnh viện đang xây dựng

bệnh viện đa khoa thống nhất sẽ sử dụng tầng năm của tòa nhà mười tầng mà bệnh viện đang xây dựng

Người mà họ cần về thực phẩm rất là nhiều. Vì thế là cái chuyện mà mình đã từng tập trung.

Nếu một người họ nhận hơn thì Khải nghĩ nó cũng rất là bình thường, giúp cho họ có.

Nội dung của một kênh.

trừ nhân vật đó chấp nhận cho mình ghi hình
Thì nhiều video có chủ ý tạo giật gân.
tạm giá là do anh youtube đã có những lời nói từ ngữ và cựu trị
được cho là chưa đúng một cách tâm từ thiện
khiến người nghe cảm thấy rất là khó chịu
Trở lại giai đoạn đầu chống dịch Covid-19 năm hai nghìn.
Đặc biệt khi triển khai mô hình ATM gạo.
Nhóm nội dung này từng trở thành cần câu view cho không ít kênh nội dung.
Cố gắng tìm kiếm những người có diện mạo khá giả đến nhận nhu yếu phẩm.
Chủ nhân một số kênh đã đạt lượng tương tác theo dõi đáng kể.
Tuy nhiên với cùng phương thức.
Song những nội dung phản cảm lần này đã vượt giới hạn của sự giật gân.
Đã vi phạm nhiều quy chuẩn đạo đức của người làm thiện nguyện nói riêng.
Và của cộng đồng xã hội nói chung.
Sồn sột thế nó bắn cái nọ cái kia ra cái chỗ bàn phát cơm của tụi con. Ông kéo cái quần lên sát tận bẹn, sau đó ông gãi cứ sồn sột sồn sột đấy. Mà chỉ sợ là nó văng cái con nọ con kia ra. Thì nhưng mà bây giờ cho hết rồi thì thôi chứ. Không có cơm thì bây giờ về nhà lấy mì ăn. Mì không có luôn. Mì không có sao người mập thế? Nhưng mà sao nhìn anh mập thế? Em nhìn anh là 70-80 cân. Rõ ràng trong đó có một cái yếu tố là cảm động và gây tranh cãi.
Thì nếu như mà nhìn những cái clip của các bạn này.
Dưới cái góc độ là truyền thông thì nó có đến tận là hai cái yếu tố.
Đó, cái thứ nhất là cảm động và cái thứ hai là gây tranh cãi.
Mà khi càng có nhiều cái concept truyền thông như vậy ấy, thì cái content đấy càng hấp dẫn.
Tuy nhiên là cái cách mà bạn ấy.
Đem những cái người yếu thế ra để làm như vậy.
Thì tôi hoàn toàn không đồng tình.
Anh ấy mà đang định là PR cho anh đấy.
Hoặc là chương trình của anh ấy là một cái chương trình xã hội.
Một chương trình vì cộng đồng.
Thì cái alt text của những cái content đấy nó cũng phải thể hiện như vậy.
Trong trường hợp này, cái alt text của những cái content.
Tức là cái cảm xúc tạo ra ấy.
Thì nó không thể hiện.
Là về cái phần là cảm xúc là hoàn toàn là mình thấy là nó rất là tệ.
Nó tạo ra một cái rất là tiêu cực với mọi người.
Thì là không hoàn toàn là không được một chút nào hết.
Một số ít video phản cảm.
Có thể không lung lay tinh thần đùm bọc san sẻ của rất nhiều đoàn thiện nguyện khác.
Tuy nhiên, phản ứng và hành động báo cáo xấu của dư luận là cần thiết.
Với những nội dung phản cảm này.
Để đem lại hiệu quả răng đe.
Một video nội dung xấu có thể nhanh chóng bị gỡ khỏi mạng xã hội.
Nhưng tác động lên nhân phẩm của những nạn nhân bị lợi dụng câu view trong các video đó.
Phải rất lâu mới có thể phục hồi.
Chuyển sang một số tin tức về giao thông.
Hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải có văn bản gửi Ban nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh thành phố.
Đề nghị ưu tiên xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận tải.
Để tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa.
Tránh tình trạng ách tắc vận tải hàng hóa.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Trung tâm y tế dự phòng.
Bố trí điểm xét nghiệm.
Vị trí kiểm tra riêng biệt.
Và ưu tiên xét nghiệm covid mười chín cho người điều khiển phương tiện vận tải.
Đặc biệt là đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa thiết yếu, nông sản.
Bao gồm lái xe, người phục vụ trên xe, nhân viên bốc rỡ xếp hàng hóa đi theo xe.
Theo hướng dẫn tại các văn bản số 898 ngày 7 tháng 2 năm 2021.
Và số 4351 ngày 28 tháng 5 năm 2021 của Bộ Y tế.
Ưu tiên trả lời kết quả nhanh cho người điều khiển phương tiện.
Để tạo điều kiện thuận lợi lưu thông hàng hóa.
Tránh gây ách tắc phương tiện vận tải.
Trong thời gian cả nước tập trung các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thì tại một số nơi lợi dụng đường vắng.
Nhiều người đã cố tình vi phạm luật giao thông gây mất trật tự an toàn xã hội.
Theo số liệu thống kê thì số trường hợp vi phạm trong thời gian chống dịch.
Có dấu hiệu gia tăng, ghi nhận của phóng viên INTV.
Mặc dù trên xe treo đến ba mũ bảo hiểm.
Nhưng người đàn ông này không đội.
Chỉ đến khi thấy cảnh sát giao thông thì đỗ xe vào lề đường để đội lên.
Còn đây là trường hợp vi phạm khác.
Không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ.
Thậm chí thấy cảnh sát giao thông thì quay đầu xe bỏ chạy ngược chiều.
Những hành vi vi phạm này đang có dấu hiệu gia tăng.
Nhất là thời điểm chống dịch vừa qua.
Chúng tôi đã phân tích đánh giá.
Đa số là những người vi phạm là đi ngược chiều của đường một chiều.
Hoặc là đi ngược chiều tại nơi có đặt biển cấm.
Đi ngược chiều là đa số đều là những cái thanh niên.
Có những người chưa đủ tuổi.
Và có những người thì ở.
hai mươi năm tuổi là còn trẻ
Tuổi 18 cho đến 25 tuổi là còn trẻ.

gây tiềm mẩn nguy cơ cao
Hành vi hành động là quay đầu trốn tránh cái việc xử lý vi phạm, tiềm ẩn nguy cơ cao gây mất an toàn giao thông đường bộ.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Chỉ tính trong 15 ngày đầu thực hiện cách ly xã hội.
Hệ thống camera giám sát giao thông của đơn vị.
Đã phát hiện hơn 400 xe ô tô vượt đèn đỏ.
Chưa kể các lỗi vi phạm khác.
Trong số gần 400 trường hợp vi phạm này.
Có một số phương tiện tái phạm nhiều lần.
Các trường hợp này sẽ được cảnh sát giao thông.
Gửi thông báo về cho lái xe.
Chủ sở hữu sau khi kết thúc thời gian cách ly xã hội.
Những trường hợp tái phạm.
Sẽ áp dụng chế tài tăng nặng mức xử phạt.
Không may thì sơ suất cái này một chút.
Các bác thông cảm.
Cũng sơ suất thôi.
Mang mũ bảo hiểm ở trên xe.
Nhưng quên mất không đeo.
Đối với cả những trường hợp mà cố tình bỏ chạy.
Mà người ta có những trường hợp.
Người ta lao thẳng vào người.
Ra hiệu lệnh dừng xe.
Thì chúng tôi để cho đảm bảo an toàn.
Cho cả cán bộ chiến sĩ.
Và người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thì chúng tôi không trực tiếp.
Là truy đuổi đến tận cùng.
Và chúng tôi ghi đặc điểm.
Nhận dạng của phương tiện đấy.
Và sau đó chúng tôi tiến hành.
Xác minh và mời chủ phương tiện đến làm việc.
Do giãn cách xã hội.
Đường xa vắng người.
Đã dẫn tới tình trạng vi phạm giao thông gia tăng.
Trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ chỉ đạo.
Tất cả các đội cảnh sát giao thông trên địa bàn.
Tăng cường xử lý vi phạm giao thông.
Tại các điểm giao cắt, trục chính.
Đồng thời tăng cường hệ thống camera giám sát.
Phạt nguội các vi phạm.
Hôm qua, hai đoàn tàu số 6 và 7.
Của tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Đã cập cảng Khánh Hội.
Quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến nay thì tuyến metro số 1 đã có
Bảy đoàn tàu được đưa về nước.
Vượt qua nhiều khó khăn vì dịch Covid-19 bùng phát.
Hai đoàn tàu số 6 và 7.
Của dự án Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Đã cập cảng Khánh Hội.
Quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai đoàn tàu về nước tiếp tục là loại 3 toa.
Có thể chở tổng cộng 930 khách.
Việc liên tục đưa các đoàn tàu về nước.
Cùng với đóng điện tại trạm biến áp.
Bình Thái 110 kV.
Là bước chuẩn bị quan trọng cho công tác chạy thử nghiệm.
Theo từng giai đoạn.
Đến nay, tuyến metro số 1 đã có.
Trên tổng số 17 đoàn tàu của dự án.
Được vận chuyển về Việt Nam.
Dự kiến là metro số 1 sẽ đưa vào khai thác.
Thương mại vào năm 2022.
Thưa quý vị.
Với luật cư trú năm 2020.
Thay vì phải đến công an quận huyện.
Thì nay công an cấp xã, phường, thị trấn.
Là cơ quan quản lý trực tiếp.
Thực hiện việc đăng ký cư trú.
Điều này sẽ tạo thuận lợi rất lớn cho người dân.
Khi giải quyết các thủ tục liên quan đến thường trú.
Hoặc tạm trú.
Để luật cư trú đi vào đời sống một cách có hiệu quả.
Đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Đối với chính lực lượng công an cơ sở.
Trong triển khai thực hiện luật quan trọng này.
Tại bộ phận tiếp nhận hồ sơ đăng ký.
Cư trú công an phường Dịch Vọng Hậu.
Trung bình tại đây xử lý trên 20 hồ sơ mỗi ngày.
Với những quy định mới của luật cư trú.
Thẩm quyền giải quyết đăng ký cư trú.
Là công an phường.
Vì vậy, lượng công việc của các cán bộ tiếp dân.
Cũng tăng lên.
Song quá trình, điều kiện xử lý hồ sơ của người dân.
Luôn được thực hiện thuận lợi nhất.
Hiện tại là những thủ tục hành chính.
Hiện tại bây giờ nó rất là thuận lợi cho người dân.
Đồng thời thì các cái thông tin liên quan đến người dân.
Thì đã được cập nhật sẵn.
Trên cái hồ sơ điện tử rồi.
Cán bộ ở đây đã được cập nhật rất là nhanh.
Và phục vụ người dân rất là nhiệt tình.
Trong quá trình giải quyết thì chúng tôi cũng đã.
Giản lược thời gian.
Nhất là thời gian cho công dân.
Và tạo điều kiện hết sức cho công dân.
Trong cái mặt thủ tục là giảm bớt.
Tất cả các bước khai hồ sơ.
Chúng tôi được trang bị máy móc này, cơ sở vật chất.
Đảm bảo cho công tác tiếp dân tốt nhất.
Từ cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Cũng cảm thấy là phục vụ nhân dân.
Bằng tất cả những cái chức trách nhiệm vụ của mình.
Luật cư trú năm 2020.
Liên quan trực tiếp đến quyền và lợi ích của người dân.
Thời gian này, lực lượng công an cơ sở.
Đã tổ chức tập huấn luật và các thông tư.
Quy định chi tiết thi hành luật cư trú.
Cho cán bộ trực tiếp làm công tác đăng ký.
Quản lý cư trú. Cùng với đó.
Lực lượng cảnh sát khu vực với vai trò.
Nòng cốt chủ động triển khai tăng cường.
Công tác tuyên truyền đến từng hộ dân.
Gia đình thông qua nhiều biện pháp.
Từ mùng 1 tháng 7 năm 2021.
Luật cư trú mới được chính thức.
Được áp dụng thì chúng tôi.
Cảnh sát khu vực chủ động.
Xuống địa bàn vào từng hộ dân.
Để tuyên truyền phổ biến.
Luật cư trú mới cho đến từng.
Người dân trong địa bàn.
Đồng thời chúng tôi phải.
Bám sát địa bàn.
Thường xuyên phối hợp.
Với cả tổ dân phố.
Tiến hành tuyên truyền.
Vận động người dân thực hiện.
Theo luật cư trú mới.
Việc điều chỉnh thẩm quyền thực hiện.
Giải quyết đăng ký thường trú.
Theo hướng quy định thống nhất trên mọi địa bàn.
Đều là công an cấp xã.
Nơi công dân cư trú.
Vừa nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về cư trú trong tình hình mới.
Vừa đáp ứng yêu cầu xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Trong đó xác định lực lượng chủ chốt có trách nhiệm cập nhật.
Quản lý thông tin về cư trú của công dân.
Là công an cấp xã.
Cơ sở đó là công an xã phường.
Sẽ thực hiện cái chức năng này.
Thì cần phải được tập huấn.
Một cách đầy đủ nhất.
Trên các góc độ.
Đó là phải thông thạo và hiểu biết.
Về các quy định pháp luật về cư trú.
Và các quy định pháp luật khác.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong vấn đề cư trú.
Đối với người dân.
Thứ hai nữa là anh phải sử dụng thành thạo.
Các quy định về.
Về thủ tục.
Đối với lại sử dụng công nghệ 4.0.
Tức là sử dụng.
Đăng ký hộ khẩu.
Qua cổng thông tin điện tử.
Vậy thì anh phải thông thạo.
Thì rõ ràng khi nhập vào các dữ liệu.
Nó đầy đủ, chính xác.
Dẫn đến cái việc là quản lý tốt.
Và người dân cũng thực hiện được cái việc tra cứu.
Khi mình đăng ký nhanh nhất.
Và tốt nhất.
Luật cư trú năm hai nghìn.
Bãi bỏ, điều chỉnh tới 13 nhóm thủ tục hành chính.
Liên quan đến đăng ký, quản lý cư trú của công dân.
Với thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Rút xuống tối đa chỉ còn 7 ngày.
Đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Từ thủ công bằng hồ sơ giấy.
Sang phương thức quản lý hiện đại bằng công nghệ thông tin.
Vì vậy, việc tuyên truyền phổ biến luật.
Cũng như nâng cao trách nhiệm của lực lượng cơ sở.
Trong triển khai thực hiện luật.
Vừa bảo đảm tốt hơn quyền tự do cư trú của công dân.
Vừa tăng cường quản lý cư.
Trú.
Vị, với mong muốn được sẻ chia một phần khó khăn.
Với bác sĩ, nhân viên y tế.
Cũng như người dân tại các tỉnh vùng dịch.
Trong khoảng thời gian này.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cùng một số đơn vị tài trợ.
Đã thiết kế ra mẫu container xét nghiệm lưu động.
Cho các điểm nóng.
Hỗ trợ ngành y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là việc làm cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Khi mà nhiều tỉnh phía Nam đang bùng phát dịch.
Một số container đã nhanh chóng được đưa vào Phú Yên.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Với con số hiện tại là 5 container.
Thì Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam đang cố gắng.
Để có thể sớm hoàn thành thêm nhiều container xét nghiệm lưu động.
Hỗ trợ cho cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Trong những ngày tháng 7 nắng gắt.
Việc xét nghiệm cho những ca nghi nhiễm cần được.
Bởi chủng virus mới có khả năng lây lan trong diện rộng.
Để hỗ trợ cho các nhân viên y tế.
Mẫu container xét nghiệm lưu động được ra đời.
Bởi một nhóm bác sĩ đến từ các bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không phải một tỉnh nào trên Việt Nam.
Cũng có những cái phòng an toàn sinh học cấp 2.
Để có thể bố trí.
Để thực hiện công tác xét nghiệm sinh học phân tử.
Thì cái tác dụng của công dụng chính của.
Cái container xét nghiệm lưu động này.
Chính là đưa.
Một cái tổ hợp.
Và phòng xét nghiệm đã được đóng sẵn.
Và có thể di chuyển đến bất cứ nơi nào.
Trên mọi miền các thứ của đất nước.
Vì cũng rất là lưu động.
Thôi, ở trong một kích thước một container 20 feet.
Chỉ cần đặt các thứ lên trên xe đầu kéo.
Có thể chuyển đến bất cứ nơi nào.
Được thiết kế theo tiêu chuẩn của một phòng xét nghiệm thông thường.
Nhưng lại cơ động.
Có thể đưa tới bất kỳ nơi nào trên cả nước.
Để tiến hành xử lý xét nghiệm tại chỗ.
Giảm thiểu các nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và quá tải cho các bệnh viện.
Những chiếc container đã được đưa vào các tỉnh miền Nam.
Như Phú Yên, Bình Dương.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Để thực hiện nhiệm vụ.
Cái container xét nghiệm di động này.
Cái container là phòng áp lực âm.
Thì mọi cái những cái tác nhân gây bệnh ở trong.
Đưa vào trong xét nghiệm.
Thì là nằm trong môi trường.
Áp suất âm.
Và khi thải ra môi trường là.
Được qua bộ lọc HEPA.
Ngăn toàn bộ những tác nhân gây bệnh không tràn ra ngoài.
Sau khi được kích hoạt sử dụng.
Có thể xét nghiệm lên tới 10.000 mẫu một ngày.
Đối với phòng xét nghiệm.
Container lưu động.
Chúng tôi sau khi nghiên cứu.
Triển khai lắp đặt.
Và dành tặng cho ban chỉ đạo phòng chống Covid.
Ban chỉ đạo sẽ đưa vào vận hành.
Theo cơ chế vận hành.
Và sử dụng tại các địa phương.
Thuộc CDC và cũng như là các cơ quan.
Do ban chỉ đạo phòng chống covid.
Ngay từ đầu mùa dịch 2020 đến nay.
VPBank đã đồng hành.
Cùng chính phủ, cùng nhiều địa phương.
Cũng như là ban chỉ đạo phòng chống Covid.
Ở các địa điểm có dịch.
Để đóng góp.
Phần nhỏ cái công sức của mình vào.
Trong thời gian tới.
Hội thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Sẽ tiếp tục vận động các nguồn lực.
Triển khai thêm nhiều mô hình hiệu quả.
Phục vụ công tác phòng chống dịch.
Như xe vận chuyển vaccine, trung tâm tiêm chủng lưu động.
Và hơn hết là tiếp tục cùng các đơn vị đồng hành.
Sản xuất ra thêm nhiều container lưu động.
Hoàn thành được một cái sản phẩm.
Cho ra mắt.
Và bước đầu là cũng cảm thấy là nó hiệu quả.
Trong công tác.
Phòng chống dịch và cũng đúng như cái mong muốn.
Thứ của mình thì anh em đều cảm thấy.
Rất là vui.
Và cũng có.
Cũng có phần rất là tự hào trong cái.
Nhưng tuy nhiên là.
Chỉ cho đến khi nào mà.
Chúng tôi thực sự có thể.
Khống chế được dịch và cũng như có hỗ trợ.
Đảng và Nhà nước cũng như.
Ban chỉ đạo của Bộ Y tế.
Có thể khống chế.
Thứ là cái đợt bùng dịch.
Từ cái trường hợp này.
Trong lúc bằng đấy cái niềm vui.
Cho phép.
Hình ảnh những chiếc xe container xét nghiệm lưu động.
Hỗ trợ chống dịch covid mười chín.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại